Nằm dưới chân núi Sơn Trà, Thọ Quang, Mân Thái là hai làng biển cổ xưa tại Đà Nẵng.
Tiếp nối bao thế hệ ngư dân của làng những ngày đêm kiên cường vươn khơi bám biển.
Những ngày cuối năm, ngư dân của làng biển đang tranh thủ thời tiết thuận lợi để ra khơi.
Mang lộc biển về đón một cái Tết ấm no, sung túc.
Giờ sáng, chợ cá ven biển thuộc phường Thọ Quang tấp nập người mua bán.
Đây là điểm tập kết của ghe thuyền đánh bắt gần bờ trên địa bàn thành phố.
Từ chợ cá này, hàng chục loại hải sản tươi ngon sẽ tỏa ra khắp các chợ ở vùng nội thị.
Năm nay, giá thịt lợn tăng cao, người dân đang có xu hướng chuyển nhu cầu tiêu dùng sang các mặt hàng hải sản.
Được mùa được giá, cả chủ và bạn thuyền đều có chung một niềm vui trước những ngày cận Tết.

được mùa được giá cả chủ và bạn thuyền đều có chung một niềm vui trước những ngày cận tết
năm nay giá thịt lợn tăng cao người dân đang có xu hướng chuyển nhu cầu tiêu dùng sang các mặt hàng hải sản
năm nay giá thịt lợn tăng cao người dân đang có xu hướng chuyển nhu cầu tiêu dùng sang các mặt hàng hải sản